Tàng trữ trái phép 720 viên ma túy, đối tượng Nguyễn Đoàn sinh năm 1998.
Chú phường Đông Ba, tp Huế, đã bị công an phường Đông Ba, tp Huế bắt giữ.
Trưa ngày 17 tháng 11, công an phường Đông Ba đã bắt quả tang Đoàn có hành vi tàng trữ 720 viên nén ma túy.
Bước đầu Đoàn khai nhận tất cả số viên nén trên là ma túy mua từ một người chưa rõ lai lịch.
Sau đó mang về nhà cất giấu và chia nhỏ để bán kiếm lời.
Được biết, bắt giữ đối tượng Nguyễn Đoàn là một phần nằm trong kế hoạch chuyển hóa địa bàn phường Trần Huy Liệu.
Phức tạp về tội phạm ma túy sang địa bàn an toàn về an ninh trật tự.